Công an tỉnh Đắk Lắk vừa xác nhận trong quá trình truy tìm, lực lượng công an đã bắt được 3 đối tượng truy nã đặc biệt liên quan đến vụ tấn công trụ sở xã Ea Tiêu và Ea Ktur, huyện Chư Quynh khiến nhiều người thương vong.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nay Yên 52 tuổi và Nay Tam 49 tuổi, đều trú tại xã Chư Pâng, huyện Krông Búc và Ichunie 55 tuổi, trú Buôn Cang, Sea Kunek, huyện Krông Bắc.
Các đối tượng bị bắt giữ vào khoảng 15 giờ chiều ngày 15 tháng 7 tại xã Ea Lê, huyện Ea Súp. Hiện công an đang tập trung lấy lời khai.
Trước đó vào rạng sáng ngày 11 tháng 6, hàng chục đối tượng đã dùng súng, bom xăng tấn công vào trụ sở xã Ea Tiêu và Ea Ktu, huyện Chư Quynh.
Vụ tấn công khiến 4 cán bộ chiến sĩ công an, bí thư xã Ea Ktu và chủ tịch xã Ea Tiêu hy sinh, 3 người dân tử vong và 2 đồng chí công an bị thương nặng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk và các lực lượng liên quan nhanh chóng truy bắt nhóm đối tượng.
Tính đến ngày 15 tháng 7, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam hơn 90 đối tượng liên quan đến vụ việc trên.
Các đối tượng bị khởi tố về các tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, không tố giác tội phạm và tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Còn tại Quảng Ngãi, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã lập biên bản.
Xử phạt tài xế điều khiển ô tô khách có hành vi cản trở đoàn xe ưu tiên.
Ngày 13 tháng 7 tại km 1041 quốc lộ 1A thuộc xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn.
Trong lúc đoàn xe ưu tiên do cảnh sát giao thông công an tỉnh làm nhiệm vụ dẫn đoàn thì gặp xe ô tô khách biển kiểm soát 76B 01285 của hãng xe khách Mai Linh.
Do một tài xế chú xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa điều khiển, không nhường đường xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Mặc dù cảnh sát giao thông liên tục phát tín hiệu và yêu cầu tài xế nhường đường, tuy nhiên tài xế xe khách vẫn không chấp hành trên một đoạn đường khá dài.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã tiến hành lập biên bản xử phạt tài xế 7 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 3 tháng với lỗi không nhường đường xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
mặc dù cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản xử vật tài xế bảy triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép bài xế bảy triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép bài xế bảy triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép bài xế bảy triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép bài xế bảy triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép bài xế bảy triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép bài xế bảy triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép bài xế bảy triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép bài xế bảy triệu đồng
Anh Mạnh đã chủ động đến ngân hàng rút toàn bộ số tiền trên, sau đó đến công an phường Quang Trung trình báo sự việc và tự nguyện giao nộp lại số tiền cho cơ quan công an để trả lại cho người chuyển nhầm.
Công an phường Quang Trung đã tiếp nhận vụ việc cùng số tiền trên, đồng thời tiến hành xác minh, xác định danh tính và tổ chức trao trả lại tài sản cho chủ số tiền trên.
Theo chủ nhân số tiền thì trong quá trình nhập lệnh chuyển khoản đã nhập nhầm số tài khoản dẫn đến chuyển nhầm.
Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã bắt giữ được 3 đối tượng truy nã đặc biệt trong vụ tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân xã ở Đắk Lắk là Iyunie, 55 tuổi, trú tại xã Ia Knek, huyện Krông Pắc, Nay Yên, 53 tuổi và Nay Tam, 49 tuổi, cùng trú tại xã Cư Pơng, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk.
Đây là 3 trong số 6 đối tượng trực tiếp tham gia vụ tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Ngày 11 tháng 6 làm 11 người thương vong và đang bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã đặc biệt về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Khi bị lực lượng công an bắt giữ, các đối tượng đang lẩn trốn tại một khu dãy vắng thuộc thôn 11, xã Gia Lê, huyện biên giới Ea Súp. Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục truy bắt 3 đối tượng truy nã còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Vừa khởi tố vụ án khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm 1971, trú tại huyện Cẩm Khê về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, tại khu Xuông 1 xã Hương Lung, huyện Cẩm Khê, tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với anh Phạm Anh Duy, điều khiển xe mô tô chở theo sau là Nguyễn Ngọc Phương.
Cả hai đều không đội mũ bảo hiểm. Kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Duy, kết quả 0,573 mg trên lít khí thở. Khi tổ công tác lập biên bản, Phương đã.
Xé niêm phong trên xe rồi tấn công một thành viên tổ tuần tra khiến đồng chí này bị thương tích.
Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản, 7 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp để điều tra.
Cho một thanh niên vay 60 triệu đồng nhưng người này chưa có tiền trả, Ngũ Ngọc Sinh, 29 tuổi đã rủ thêm 6 người mang theo hung khí đi ô tô đến nơi hẹn.
Sau đó chiếm đoạt xe máy, điện thoại rồi khống chế nạn nhân trở tới xã Phú Vinh, huyện Định Quán để đánh đập, ép anh này ghi giấy vay tiền.
Nhận được tin báo của bị hại, Công an huyện Xuân Lộc phối hợp với Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ nhóm đối tượng trên để tiếp tục điều tra.
Nhận mua ma túy từ nước ngoài về Việt Nam để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Hai bị cáo trong đường dây gồm Trần Thanh Quân, 30 tuổi và Nguyễn Viết.
Hồng Dũng, 27 tuổi, cùng trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể từ năm 2017, Trần Thanh Quân có quen biết với Trần Viết Quân sinh sống tại Đức.
Đến năm 2021, Viết Quân từ Đức gọi điện về Việt Nam cho Thanh Quân để hỏi xem có tiêu thụ ma túy không, sẽ gửi về cho bán.
Thấy lợi nhuận cao, Thanh Quân đã móc nối với Dũng để vận chuyển ma túy từ Đức về Việt Nam.
Sáng ngày 13 tháng 5 năm 2022, khi ma túy vừa vận chuyển về Đà Nẵng, Quân gọi điện nhờ một người quen ra nhận hàng giúp.
Thì bị bắt quả tang, thu giữ 8.500 viên thuốc lắc, 50 viên hồng phiến, 50 gram ketamin, 10 gram ma túy đá, một khẩu súng.
Trước hội đồng xét xử, Quân và Dũng đã thừa nhận hành vi cấu kết với nhau.
Dũng biết là ma túy nhưng vẫn nhận vận chuyển giúp Quân về Việt Nam tiêu thụ.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Thanh Quân mức án tử hình.